Khói thuốc chứa hàng nghìn các chất độc hại, đang nói không chỉ những người hút thuốc.
Mà ngay cả những người tiếp xúc thụ động với khói thuốc cũng bị ảnh hưởng và gặp các bệnh lý nguy hiểm.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, ước tính mỗi năm có tới 165.000 trẻ em tử vong trước 5 tuổi.
Do nhiễm trùng đường hô hấp dưới vì hút thuốc thụ động gây ra.
Luật phòng chống tác hại của thuốc lá đã quy định cụ thể về những địa điểm cấm hút thuốc lá.
Nhưng tình trạng vi phạm hút thuốc lá tại nơi công cộng vẫn diễn ra phổ biến.
Đây là thách thức lớn trong việc thực hiện mục tiêu môi trường không khói thuốc ở nước ta.
Và để làm rõ hơn vấn đề này, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phần trao đổi của phóng viên truyền hình nhân dân.
Với đại biểu Quốc hội Nguyễn Anh Trí.
Siết chặt hút thuốc lá nơi công cộng là vấn đề mà các quốc gia trên thế giới luôn đặt làm trọng tâm.
Dù còn rất nhiều khó khăn.
Tại Singapore, lệnh cấm hút thuốc lá tại nơi công cộng như xe buýt, nhà vệ sinh công cộng.
Trung tâm mua sắm được đề ra từ những năm 1970.
Một thời gian sau, luật cấm này đã được mở rộng hơn tới các địa điểm giải trí.
Và chính chủ những địa điểm này phải có trách nhiệm đối với việc không hút thuốc lá của khách hàng.
Cơ quan chức năng Singapore cho biết, từ ngày 1 tháng 4 năm.
Những người hút thuốc tại nơi công cộng trong khu vực cấm hút thuốc lá sẽ bị phạt đến
Đô la Sinh, khoảng 17 triệu đồng Việt Nam.
Lần kế tiếp sẽ bị phạt đến 2.000 đô la Singapore và còn phải lao động công ích để sửa sai.
như đi quét đường.
Đây là quốc gia được biết đến với việc thực hiện có hiệu quả trong xây dựng môi trường không khói thuốc.
Tại Việt Nam, luật phòng chống tác hại của thuốc lá, các địa điểm cấm hút thuốc lá nơi công cộng.
Đã được quy định cụ thể, thậm chí còn quy định rõ quyền và trách nhiệm của người đứng đầu.
Người quản lý địa điểm cấm hút thuốc lá.
Tuy nhiên, không khó để bắt gặp những hình ảnh người dân vẫn vô tư hút thuốc lá nơi công cộng như thế này.
Thực tế hiện nay, việc xử phạt thì hầu hết chưa được tuân thủ nên tính răn đe chưa cao.
Nhưng đang nói.
Chủ động đấu tranh, phê phán hành vi hút thuốc cũng như việc tự bảo vệ mình tránh khỏi khói thuốc.
Của mọi người xung quanh đối với người hút thuốc gần như không có hoặc rất yếu ớt.
Xử phạt hút thuốc lá nơi công cộng, luật có nhưng vẫn khó xử.
Đây cũng chính là thách thức lớn trong việc thực hiện mục tiêu môi trường không khói thuốc.
Thưa đại biểu, luật của chúng ta đã quy định rõ việc xử phạt thuốc lá.
Nơi công cộng là như thế nào ạ?
Luật phòng chống tác hại của thuốc lá năm 2012 đã có quy định về cấm hút thuốc lá.
Ở những nơi công cộng, rồi ví dụ như trường học, bệnh viện, rồi là trong máy bay, rồi là xe cộ, vân vân. Và.
Bên cạnh đó thì có cái nghị định 176 quy định về cái mức phạt tùy theo.
Cái dao động từ 100 cho đến 300 ngàn đồng cho mỗi lần vi phạm như vậy. Vâng ạ.
Tuy nhiên, việc xử phạt hút thuốc lá nơi công cộng đã được quy định.
Nhưng mà cái việc hút thuốc lá nơi công cộng vẫn đang phổ biến và dường như là luật của chúng ta thì vẫn chưa nghiêm.
Vậy ý kiến đại biểu như thế nào ạ?
Tôi hoàn toàn đồng ý thế.
Tình trạng bị hút thuốc lá ở nơi công cộng còn khá phổ biến, đặc biệt ở các cơ quan.
Thậm chí ở một số bệnh viện hiện bây giờ vẫn còn tình trạng hút thuốc lá.
Và tôi cho rằng là cái việc thực hiện luật phòng chống tác hại thuốc lá là thực sự chưa nghiêm.
Vậy thì chúng ta có cái khó khăn gì và có cái lỗ hổng nào trong cái việc xử phạt hút thuốc nơi công cộng thưa ông ạ?
Công bằng mà nói, có nhiều khó khăn.
Cái luật này nói như thế nhưng mà rất nhiều người trong xã hội chưa biết có luật đó.
Chưa biết có cái hình phạt đó.
Tình trạng mua thuốc lá nó quá dễ dàng, quá rẻ, cho nên dẫn đến cái tình trạng hút thuốc lá vẫn rất phổ biến.
Cái thứ ba.
Là hút thuốc lá vẫn được coi về mặt nhận thức ấy,
Vẫn được coi là một cái việc làm vô hại.
Từ những cái việc đó cho nên bình thường hóa cái việc chấp nhận cái sự bị phạt khi hút thuốc lá ở nơi công cộng.
Và cái điều cuối cùng.
Đó là luật thì có nhưng thực sự là chưa nghiêm.
Chưa nghiêm vì cái chế tài nó quá nhẹ, quá đơn giản và cái cách thức tổ chức ấy, thì nó cũng rất khó.
Là vì ai sẽ làm việc này?
Trong đấy chưa quy định.
Ai có quyền tố cáo việc này?
Ai được phép tố cáo việc này?
Và tố cáo cho ai?
Vì cái việc mà để lấy người ta 300.000 thôi.
Đó là bản chất của nó, là không phải một cái chuyện đơn giản là ông nộp đây tôi 300.000.
Mà đó là cả cái quy trình, phải nói thẳng thế.
Thì mới có thể lấy được cái tiền đấy.
Thì vừa rất tốn kém, vừa rất mất thời gian.
Thì không ai làm.

Mà chưa rõ cái chức năng này được có thuộc về mình hay không.
Đây là cái lỗ hổng rất lớn trong luật mà tôi cho rằng là cần phải tìm cách để mà sửa chữa.
Với tư cách là một đại biểu thì ông có kiến nghị gì để việc xử lý, xử phạt hút thuốc lá nơi công cộng có hiệu quả hơn ạ?
Cái việc thứ nhất ấy, là nên xem xét lại trong bộ luật.
Có những cái điểm gì mà khiếm khuyết.
Có những điểm gì chưa chặt chẽ.
Thì nên bổ sung.
Cái thứ hai nữa là chế tài thà không có thì thôi.
Nhưng đã có thì phải nặng.
Sau khi có luật rồi thì phải làm thật tốt công tác truyền thông để cho nhân dân biết.
Nhưng mà chưa hết, tôi cho là có thêm một vấn đề rất quan trọng.
Đó là phải tăng cái giá của thuốc lá.
Hiện bây giờ tôi được biết giá thuốc lá ở Việt Nam chúng ta, mặc dù trong luật có quy định có một cái lộ trình để tăng giá, cái tăng thuế.
Nhưng tôi thấy nó quá rẻ.
Và một cái việc nói là cuối cùng nhưng phải cần làm và làm bền bỉ.
Đó là cần phải giáo dục, phải truyền thông như thế nào đó để nâng cao cái văn hóa của văn hóa nói chung của con người.
Trong đó đặc biệt cái văn hóa khi mà hút thuốc lá.
Để họ biết được cái tác hại của thuốc lá để họ bỏ.
Nếu họ không bỏ, chưa bỏ được thì họ sẽ hút.
Nhưng cái hút đó là trong một cái trật tự có luật quy định.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn đại biểu đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân ạ.
Vâng, để xây dựng một môi trường sống không khói thuốc lá, trước hết bản thân người nghiện thuốc cần có ý thức bảo vệ sức khỏe của mình bằng cách giảm số lượng thuốc hút hàng ngày, tiến dần đến bỏ hẳn thuốc lá.
Còn những người không hút thuốc, tốt hơn hết là không lại gần.
Những người đang hút thuốc, nếu phải sống chung, làm việc chung thì nên mạnh dạn góp ý, nhắc nhở, thậm chí là đấu tranh với hành vi hút thuốc.
Tạo ra một môi trường sống lành mạnh, không khói thuốc, điều này cần phải làm ngay, làm mạnh và làm liên tục. Và quan trọng nhất là cần sự chung tay của cả cộng đồng.